Sáu người trong một gia đình đã tử vong trong một vụ cháy nhà xảy ra vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 31 tháng 7.
Tại nhà số 91 đường Phan Bội Châu, phường 7, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Các nạn nhân gồm ông Trần Quang Tiên 59 tuổi, bà Trần Kim Anh 59 tuổi, vợ ông Tiên.
Trần Kim Hằng, 28 tuổi, con gái ông Tiên, Trần Quang Toàn, 22 tuổi, con trai ông Tiên.
Cùng hai người cháu là Trần Thanh Vi 8 tuổi cháu nội và Quách Gia Hy 4 tuổi cháu ngoại.
Khi xảy ra vụ cháy, trong nhà có 7 người nhưng chỉ có bà Nguyễn Thị Lê, chị gái ông Tiên thoát được ra ngoài.
Tại hiện trường, nhiều vật dụng trong ngôi nhà phía sau nơi gia đình ông Trần Quang Tiên sinh sống gần như bị cháy rụi.
Nhận định nguyên nhân ban đầu có thể do sự cố về điện, vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.